Gần 90 hectare cây cao su đã đến tuổi thu hoạch mủ nhưng không được khai thác.
Sự việc kéo dài nhiều năm gây lãng phí hàng chục tỷ đồng.
Trong khi đó, cuộc sống của người dân địa phương còn quá nhiều khó khăn do thiếu việc làm.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Phú Yên.
Đây là vườn cây cao su hơn 89 hectare của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên cà phê Ea Bá.
Tại xã Ea Ba, huyện miền núi Sông Hinh, tỉnh Phú Yên.
Từ năm 2008, công ty này thực hiện chủ trương đầu tư giao khoán cho 102 hộ dân là công nhân.
Nông dân địa phương trồng, chăm sóc và cùng hưởng lợi cây cao su thay thế cây cà phê già cỗi kém hiệu quả.
Tuy nhiên đến năm 2014, khi vừa đúng tuổi khai thác thì công ty thực hiện chủ trương giải thể.
Điều khiến người dân bức xúc là đã qua 5 năm, 89 hectare cao su vẫn đứng chờ không được khai thác.
Đúng là dân đi làm thuê mà cũng chẳng ai thuê. Cuộc sống là hết sức vất vả. Vẫn mong là nhà nước là làm nhanh để là chúng tôi là khai thác cái nghề vườn cây để là chúng tôi có đồng tiền. Năm 2005, tỉnh Phú Yên giao cho công ty Vinacafe Ea Bá quản lý hơn 1.040 ha đất.
Các diện tích đất được công ty quản lý thông qua việc giao khoán cho công nhân và hộ dân.
Phần diện tích được giao cho các hộ dân tự đầu tư trồng cà phê, trồng rừng, cây ăn quả vẫn đang được khai thác bình thường.
Riêng hơn 89 hectare cao su do công ty Vinacafe Ea Bá đầu tư vốn phải tạm dừng các hợp đồng giao khoán với người lao động.
Để chờ các thủ tục thanh lý tài sản.
Tuy nhiên, do việc thanh lý kéo dài nhiều năm đã gây ảnh hưởng lớn đến cuộc sống người dân. Thì tất nhiên là sống thì phải sống thôi, chứ không phải là còn quan trọng là sống có đảm bảo đủ cái điều kiện sống cho họ để ổn định không thì là cái đó thì chắc chắn là không. Còn sống thì tất nhiên là không ai chết, nhưng mà người ta vẫn sống, nhưng mà sống trong điều kiện là chờ đợi cũng như là nó thiếu.
Hiện cây cao su đang vào giai đoạn cuối của kỳ thay lá ngủ đông.
Nếu không kịp thời, rất có thể lại thêm một mùa thu hoạch trắng tay đối với người dân.
Vì vậy họ mong muốn được giao bán lại phần đất và cây cao su đã được nhận giao khoán trước đó để phục hồi, chăm sóc.
Có sự hỗ trợ của địa phương như thế này thì cái việc mà giải quyết các tồn tại của hoạt động giải thể mới nhanh được.
Chứ còn nếu như được hội giải thể mà không có sự hỗ trợ của địa phương thì vấn đề thực hiện giải thể nó sẽ là vấn đề hết sức khó khăn và kéo dài.
Và kéo dài thì gây bất ổn trong xã hội và bất ổn trong là người dân ở đây.
Mà chúng tôi cũng thấy rằng là nếu không làm nhanh thì kéo tiếp qua một cái mùa thu hoạch cao su nữa.
Và tháng 5, cuối tháng 5 đầu tháng 6 này bắt đầu là vào vụ mới rồi.
Mà người lao động vẫn chưa thể mua được cái tài sản này để tiếp tục thì đây sẽ là một vấn đề khó khăn.
Và tâm lý người lao động bây giờ cũng đang rất bức xúc và hoang mang là không biết là cái việc giải quyết thế nào.
Mỗi hectare cao su một năm, người lao động thu được không dưới 50 triệu đồng.
Như vậy 5 năm qua, hàng chục tỷ đồng từ vườn cao su này đã bỏ phí, để lại phía dưới là lớp thảm thực vật dày và củi khô.
Trong khi đó, cuộc sống người dân ngày càng khó khăn vì thiếu việc làm, thiếu đất sản xuất.
Các cấp chính quyền tỉnh Phú Yên cần có biện pháp để đời sống bà con sớm ổn định.